Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin kết quả điều tra ban đầu về vụ việc bé trai 3 tuổi.
Có dấu hiệu bị bạo hành và rụ rỗ, xúi dục sử dụng trái phép chất ma túy gây phẫn nộ dư luận trong những ngày vừa qua.
Theo đó, sau khi các đoạn clip ghi lại cảnh bé trai có dấu hiệu bị bạo hành và dụ dỗ, xúi giục sử dụng ma túy được đăng trên mạng xã hội.
Đối tượng Lê Văn Bậm và người mẹ cháu bé đã xóa tài khoản Facebook, đưa cháu bé bỏ trốn qua nhiều địa bàn khác nhau.
Sau gần 2 ngày khẩn trương truy xét, đến 15 h 30 phút ngày 26 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện và bắt giữ Bậm.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Hậu, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi.
Khám xét chỗ ở của Bậm, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 0,21 gam ma túy methamphetamine và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, Lê Văn Bậm và mẹ bé trai dương tính với chất ma túy.
Riêng bé trai âm tính với chất ma túy và được lực lượng công an đưa đi kiểm tra sức khỏe tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Hiện em bé có sức khỏe ổn định và chưa có dấu hiệu bất thường.